Ngày 26 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ra quyết định tạm giam thêm 10 ngày.
Từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5 đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Sinh năm 1971, CEO công ty cổ phần Đại Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển toàn bộ kết luận và hồ sơ vụ án.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bà Nguyễn Phương Hằng.
Cùng 4 đồng phạm khác cùng một tội danh.
Tính đến nay, bà Nguyễn Phương Hằng đã bị tạm giam hơn một năm và vụ án vẫn đang trong giai đoạn.
Nghiên cứu kết luận điều tra để truy tố xét xử.
Theo kết luận, bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng 12 kênh mạng xã hội xâm phạm đến danh dự chính người.
Gồm nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ.
Ca sĩ Thủy Tiên và chồng là Lê Công Vinh, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu, nhà báo Nguyễn Đức Hiển.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Phương Hằng khai các thông tin phát ngôn trên mạng xã hội.
Về các cá nhân trên đều do bà này đọc trên Internet, đọc báo và nằm mơ.
Chưa được kiểm chứng và không có cơ sở chứng minh.
Các buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng có nhiều nhất 926.000 lượt xem.
Lượt thích và 32.000 lượt bình luận.